Liên quan đến xử lý hậu quả vụ cháy tại công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Hiện cơ quan quản lý nhà nước đang trong quá trình đánh giá phạm vi, mức độ ảnh hưởng của vụ cháy.
Dựa trên cơ sở số liệu thực tế và căn cứ khoa học.
Trước mắt, để bảo đảm an toàn tuyệt đối sức khỏe, người dân sinh sống quanh khu vực cháy công ty Rạng Đông.
Cần thực hiện tốt các biện pháp vệ sinh cá nhân theo khuyến cáo của ngành y tế.
Người dân sinh sống ở gần công ty cần tẩy rửa tường, sàn nhà và các đồ gia dụng trong gia đình.
Không sử dụng nước từ các bể chứa nước hở, thau rửa các bể chứa nước hở.
Tạm thời không sử dụng các thực phẩm có nguồn gốc từ khu vực chung quanh.
Cho đến khi các cơ quan chức năng công bố giới hạn về phạm vi, mức độ ảnh hưởng của sự cố cháy nêu trên.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đang phối hợp với các chuyên gia, các nhà khoa học để xác định mức độ, phạm vi ô nhiễm môi trường nếu có.
Khi có kết quả sẽ thông báo và khuyến cáo đến người dân.